hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1. Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn, hiện những người này vẫn đang được cách ly tại một khu riêng của bệnh viện đến khi đủ 14 ngày. Ngoài các nhân viên y tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thì 15 nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và 22 nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Pháp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 237 cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4, lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội đã triển khai công tác cắm chốt ứng trực giám sát người và phương tiện vào thành phố tại 30 điểm cửa ngõ ra vào thủ đô theo chỉ thị cách ly xã hội của Thủ tướng Chính phủ, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ trong phòng ngừa dịch bệnh COVID-19. Phóng viên INTV đã có mặt tại một số điểm để ghi nhận công tác triển khai nhiệm vụ của các chốt. Trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, đội tuần tra cao tốc số 2, Cục Cảnh sát Giao thông đã bố trí 4 chốt cảnh sát phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh dựng lán, lập chốt, kiểm soát người tham gia giao thông liên tỉnh, thực hiện theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, tiến hành kiểm tra 100% phương tiện cá nhân, xe tải di chuyển qua đây.
Đối với các phương tiện di chuyển từ nội thành Hà Nội, khu vực có cách ly, bệnh nhân dương tính COVID-19, cảnh sát yêu cầu tài xế quay đầu xe.
Đối với phương tiện di chuyển từ vùng không có dịch, tổ liên ngành kiểm tra thân nhiệt, nếu đảm bảo thì lực lượng chức năng mời tài xế tiếp tục di chuyển.
Tại điểm chốt huyện Chương Mỹ, Hà Nội, gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động, thanh tra giao thông phối hợp với y tế địa phương.
Mọi phương tiện và người khi qua chốt đều được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe, tiến hành kiểm tra thân nhiệt, đồng thời kiểm soát các phương tiện qua lại như xe khách liên tỉnh, taxi, xe ôm.
xe công nghệ và xe buýt. Cương quyết không cho vào thành phố những xe chở khách vi phạm quy định.
Người dân khi qua chốt kiểm tra đều chấp hành nghiêm chỉnh và thực hiện theo yêu cầu của tổ công tác.
Tôi thấy cái việc này là cần thiết để đảm bảo cho sức khỏe của chính bản thân và cộng đồng.
Thì tôi thấy cái này là không có gì phiền toái và ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của người dân.
Ngã ba Xuân Mai, việc kiểm tra thân nhiệt được cán bộ y tế thực hiện với từng người ngồi trên phương tiện vào thủ đô.
Các trường hợp không đeo khẩu trang đều được.
Tất cả các phương tiện mà đi vào trong khu vực của chốt, qua chốt thì mình phải kiểm tra.
Những trường hợp nào mà trên 37 độ 5 mà có biểu hiện sốt thì mình sẽ tách riêng ra.
Và lúc đấy sẽ báo cáo bên bộ phận y tế để có hướng giải quyết, để sàng lọc xem là có nhiễm hay không.
Tại cao tốc Hà Nội Hòa Bình, khi trời đã tối, tổ công tác vẫn thực hiện nhiệm vụ kiểm soát phương tiện.
và người đi qua tuyến đường theo đúng chỉ đạo.
Tất cả người ngồi trên phương tiện đều được yêu cầu kiểm tra thân nhiệt theo đúng quy trình.
Đối với trường hợp từ 37,5 độ trở lên sẽ phải kiểm tra và đo thân nhiệt nhiều lần.
Nếu không giảm sẽ được cách ly ngay tại chốt và xử lý theo đúng quy trình của Bộ Y tế đề ra.
Sau khi nghe được lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, mỗi người dân là một chiến sĩ chống dịch Covid.
Vì thế là rất nhiều người dân trên địa bàn người ta đã hạn chế tối đa ra đường.
Và những người nào mà có việc thực sự cần thiết đi qua đây thì rất chấp hành những khi hiệu lệnh chúng tôi dừng kiểm tra về vấn đề y tế.
Bên cạnh đó, 30 tổ công tác cũng có nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện nghiêm các nội dung của chỉ thị 16 Chính phủ, chỉ thị 05 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Tính đến sáng nay đã có hơn 10.000 trường hợp lái xe ra vào thành phố Hà Nội ở 30 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ.
Đã được lực lượng chức năng kiểm tra thân nhiệt, giám sát cách ly xã hội.
Trong đó đã phát hiện 7 lái xe có thân nhiệt cao bất thường và bàn giao cho cơ quan y tế.
Lợi dụng diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, một số đối tượng đã đăng tải, phát tán lên internet và mạng xã hội.
Các thông tin không đúng sự thật, xuyên tạc tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Công an tỉnh Hưng Yên đã xử lý nhiều trường hợp.
Theo tổng hợp của Công an tỉnh Hưng Yên, từ khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện và lan ra nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Công an các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh.
Đã tiến hành làm việc, nhắc nhở nhiều trường hợp, xử phạt 9 trường hợp đăng tải bài viết.
Chia sẻ những thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh lên Facebook với tổng số tiền 82,5 triệu đồng.
Do thiếu hiểu biết hoặc nhằm mục đích câu like, bán hàng online.
Các chủ tài khoản đã đăng tải những thông tin sai sự thật, xuyên tạc về tình hình dịch bệnh.
Thông tin chưa được kiểm chứng hoặc những quan điểm chủ quan của cá nhân gây sự chú ý của mọi người.
Thưa quý vị, trong chiều tối nay, tại nhà tang lễ thành phố Đà Nẵng và nhà riêng.
Công an thành phố Đà Nẵng long trọng tổ chức lễ truy điệu Thiếu tá Đặng Thanh Tuấn, sinh năm 1979.
Quê quán xã Cẩm Thanh, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam và Thượng sĩ Võ Văn Toàn, sinh năm 1997.
Quê quán xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã hy sinh trong quá trình truy bắt nhóm đối tượng gây rối an ninh trật tự trên địa bàn vào ngày 2 tháng 4 vừa qua.
Lễ truy điệu hai đồng chí Thiếu tá Đặng Thanh Tuấn và Thượng sĩ Võ Văn Toàn được tổ chức theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm, Ban Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, các đồng chí đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ và nhân dân thành phố đã dâng hoa thắp hương bày tỏ lòng thành kính trước sự hy sinh của các anh.
Sau lễ truy điệu đồng chí Thiếu tá Đặng Thanh Tuấn được tổ chức lúc 14 giờ chiều nay tại nhà tang lễ thành phố Đà Nẵng.
Đến 16 giờ, đồng chí được an táng tại nghĩa trang xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Và vào hồi 19 giờ tối nay, lễ truy điệu đồng chí Thượng sĩ Võ Văn Toàn cũng được tổ chức tại nhà riêng.
Lễ an táng Thượng sĩ Võ Văn Toàn sẽ diễn ra vào ngày 5 tháng 4 năm 2020 tại nghĩa trang quê nhà, xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó ngày 3 tháng.
Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Đặng Thanh Tuấn.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung sĩ lên thượng sĩ đối với đồng chí Võ Văn Toàn.
Sự ra đi của hai đồng chí đã khiến lực lượng công an nhân dân mất đi hai chiến sĩ dũng cảm.
Đơn vị mất đi những đồng chí đồng đội thân yêu.
Gia đình mất đi những người con hiếu thảo, người chồng thủy chung, người cha yêu quý.
Nhưng tấm gương của các anh vẫn sáng mãi trong lòng những người ở lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.